Đoàn công tác của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Tại buổi làm việc, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã hỗ trợ 500 triệu đồng Tết vì người nghèo tỉnh Đắk Lắk.
Từ số tiền này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đắk Lắk sẽ thăm hỏi và tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Hộ đồng bào dân tộc thiểu số gặp hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.